Hưởng ứng chương trình Tết vì người nghèo năm 2019, hôm nay đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã trao 600 xuất quà cho đồng bào nghèo bị ảnh hưởng do thiên tai bão lụt năm 2018 tại huyện Kỳ Sơn.
Và trao quà cho đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã trao 200 xuất quà.
Mỗi xuất quà trị giá 1 triệu đồng cho những hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chịu nhiều ảnh hưởng từ trận bão lũ vừa qua.
Đây là món quà nhằm khích lệ động viên các hộ nghèo vùng cao biên giới Nghệ An đón một cái Tết đầm ấm vui vẻ hơn.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cũng đã trao 50 suất quà cho các hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Nậm Cắn.